Trong những năm qua, khu vực miền núi ở tỉnh Quảng Ngãi phải di rời hàng ngàn hộ dân vào khu tái định cư tập trung.
Trong đó tập trung nhiều ở dự án ở thủy điện Đắc Rinh, hồ chứa nước nước trong.
Hầu hết các khu tái định cư được xây dựng nhà ở kiên cố, nhưng cuộc sống của người dân đến tái định cư thì lại vô cùng khó khăn.
Sau thời gian bỏ nơi ở mới trở về lại nơi sản xuất cũ, thì nhiều hộ dân đã giao bán nhà tái định cư.
Quay trở về các vùng ven hồ, ven thủy điện và nguy cơ sạt lở sẽ còn tái diễn.
Những dãy nhà này ở vùng cao Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi được hình thành từ khi có mặt của dự án thủy điện Đắc Rinh.
Hàng trăm ngôi nhà được xây như những khu biệt thự để tái định cư cho người dân.
Những ngôi nhà giá trị xây dựng trên 500 triệu đồng nhưng giờ giao bán lại chỉ từ 10 đến 20 triệu đồng.
Mình ở bên Xuân Liên, nghe bán ngôi nhà này thấy ít tiền mình mua ở.
Ở khu này người ta bán mấy cái nhà nữa nhưng chưa có ai mua.
huyện sơn tây tỉnh quảng ngãi có ba khu tái định cư
Khu tái định cư tập trung là nơi ở của hơn 200 hộ dân di rời từ các dự án thủy điện.
Tại các khu tái định cư này, nhiều năm qua người dân bỏ hoang nhà cửa để quay về nơi cũ để làm rẫy, trồng rừng.
Hiện nhiều hộ dân đang giao bán các căn nhà kiên cố ở các khu tái định cư với giá rẻ để trở về dựng nhà tạm dưới chân núi gần lòng hồ thủy điện.
Thấy nó nguy hiểm hơn nhưng mà cái việc mà để sống qua ngày thì dưới này nó để có miễn sao là người dân có ăn là họ.
Thế nào là họ cũng chịu đựng được.
Các khu tái định cư xây dựng nhà cửa kiên cố cho người dân vùng thủy điện ở các vùng cao an toàn.
Tuy nhiên, việc giao bán nhà tại các khu tái định cư để quay về nơi ở cũ khiến người dân đối diện nguy cơ sạt lở, lũ cuốn.
Hiện chính quyền địa phương đang vận động ra soát và ngăn chặn việc mua bán nhà cửa tái định cư.
Mà tới giờ này thì có một vài hộ thì họ đã bỏ nhà, họ đã bỏ cái khu tái định cư đó.
Họ bỏ khu tái định cư đó không phải là họ không.
Không ở mà vì cái điều kiện gia đình họ có người chết, có người mất.
Rồi phần lớn cha mẹ vợ chồng đã chuyển đi nơi khác, chuyển đi Kon Tum và chuyển về Sơn Hà.
Thì những cái vùng cái nhà đó là họ bỏ, họ không ở.
Điều kiện thời tiết ngày càng khắc nghiệt, mưa bão rất thất thường và cấp độ nguy hiểm ngày càng khốc liệt.
Vì vậy cần có những biện pháp cấp thiết ngăn chặn tình trạng bán nhà tái định cư của người dân.
Đồng thời, cần những chính sách hỗ trợ di dân tái định cư về đất sản xuất, việc làm cho người dân để họ có cuộc sống ổn định hơn.